Tại thành phố Phan Thiết, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác của chính phủ đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bình Thuận.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội của địa phương năm 2017, thăm và làm việc với chủ đầu tư các dự án nhà máy nhiệt điện thuộc Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Thuận đã đạt được trong thời gian vừa qua.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị Bình Thuận trong thời gian tới tập trung vào việc tái cấu trúc lại nền kinh tế, tái cấu trúc lại các ngành, các lĩnh vực, các sản phẩm gắn với điều kiện của địa phương, gắn với nhu cầu của thị trường.
Về hạ tầng, tập trung kiểm soát quá trình phát triển để bảo đảm quá trình phát triển nhanh và bền vững, chủ động xây dựng cơ chế chính sách đặc thù của địa phương để hỗ trợ doanh nghiệp, hỗ trợ người dân, từ đó khai thác tiềm năng lợi thế của địa phương, tập trung phát triển nguồn nhân lực.
Trước đó, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã đi thị sát công trình cảng tổng hợp Vĩnh Tân thuộc địa bàn xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Làm việc với chủ đầu tư các dự án nhà máy nhiệt điện thuộc Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, Phó Thủ tướng yêu cầu các chủ đầu tư phải bảo đảm tuyệt đối an toàn trong quá trình thực hiện, triển khai, khai thác dự án, không để xảy ra sự cố về môi trường.